Trong khuôn khổ Hội báo Toàn quốc 2017, Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức lễ phát động hiến tặng hiện vật Bảo tàng Báo chí Việt Nam lần thứ 6.
Tập thể và cá nhân từ nhiều vùng miền của đất nước về tham dự đã đóng góp tại lễ hiến tặng hiện vật cho Bảo tàng Báo chí Việt Nam khoảng 1.400 hiện vật.
Trong đó có nhiều hiện vật có giá trị. Hiện vật, tư liệu được trao tặng lần này rất đa dạng, bao gồm các phương tiện tác nghiệp như máy ảnh, máy quay phim.
Cũng như những tờ báo từ hàng chục năm trước đã được các nhà báo lão thành, các cơ quan báo chí lưu giữ.
Các hiện vật được các nhà báo, gia đình và thân nhân của họ hiến tặng Bảo tàng Báo chí Việt Nam với sự trân trọng và tin tưởng.

Và mong rằng thế hệ báo chí của tương lai sẽ phát huy được truyền thống là báo chí của cách mạng, động viên được những yếu tố tích cực và đẩy lùi những cái tiêu cực của xã hội.
sau khi đề án xây dựng bảo tàng báo chí việt nam được chính phủ phê duyệt tháng tám năm hai nghìn mười bốn

Hội Nhà báo Việt Nam đã nỗ lực sưu tầm, triển khai 5 cuộc phát động hiến tặng hiện vật.
Cho Bảo tàng Báo chí Việt Nam tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, miền Trung và Tây Nguyên.
Đến thời điểm này, Bảo tàng Báo chí Việt Nam đã tiếp nhận được 13.000 tài liệu hiện vật.